Nam có xu hướng hoạt động mạnh nên trong những ngày tới hai khu vực tiếp tục có mưa rào và rông diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió rất mạnh.
Còn về tình hình nhiệt độ hầu như không biến động nhiều.
Khu vực Tây Nguyên giao động từ 20 đến 31 độ và khoảng 24 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Đến với Biển Đông, tại cả quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Bắc đến Tây cấp 4, cấp năm.
Nên nhiệt độ tại cả hai quần đảo sẽ không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Sau mưa giảm có nắng, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
với nhiệt độ từ hai mươi sáu đến ba mươi ba độ